Thức đang được Bộ Lao động Thương binh và Xã hội lấy ý kiến. Cơ chế giám sát như thế nào để đảm bảo được quyền lợi của người lao động và bản thân người lao động cũng cần phải lưu ý những điều gì?
Trước khi đến với nội dung này, chúng ta hãy cùng điểm qua những tin tức cập nhật lúc 6 giờ sáng.
Tiếp tục thông tin liên quan đến thảm án giết ba người trong cùng một gia đình ở Phú Yên.
Dù đã tháo chạy tới 500 km nhưng nghi phạm vẫn không thể thoát khỏi lưới pháp luật.
Công an tỉnh Phú Yên cho biết sau 12 giờ vừa triển khai khám nghiệm hiện trường, vừa huy động nhiều mũi trinh sát hình sự.
Điều tra viên triển khai các biện pháp nghiệp vụ giáo diết truy bắt.
Đến chiều tối qua, Đoàn Minh Hải từng là con rể trong gia đình ba người thiệt mạng, là nghi phạm gây án.
Đã bị bắt giữ khi lẩn trốn tại tp hcm, cách xa hiện trường gần 500 km.
Trước đó vào khoảng 7 giờ sáng ngày 29 tháng 5, người dân phát hiện vợ chồng ông bà Nguyễn Cu, Lê Thị Liền và con gái Nguyễn Thị Dương.
Cùng trú tại phường Hiệp Hòa Trung, thị xã Đông Hòa, tỉnh Phú Yên, tử vong tại nhà riêng với nhiều vết máu trên thi thể.
Ngay lập tức cơ quan công an đã vào cuộc và truy bắt được hung thủ gây án.
Kỳ nghỉ hè mới chỉ bắt đầu nhưng đã lại có thêm những vụ tai nạn đuối nước.
Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai đang tiếp tục điều tra nguyên nhân khiến ba em học sinh trên địa bàn huyện đuối nước thương tâm.
Chiều ngày 28 tháng 5, ba em học sinh rủ nhau đi chơi.
Sau đó gia đình không thể liên lạc được với các em nên tổ chức tìm kiếm thì phát hiện xe đạp, quần áo và vật dụng cá nhân của các em.
Ở trên bờ một hố nước sâu gần khu vực một lò gạch ở ấp 3 xã Xuân Tâm, huyện Xuân Lộc.
Nhận được tin báo, lực lượng cứu nạn cứu hộ công an huyện Xuân Lộc đã có mặt tại hiện trường.
Tổ chức lặn tìm kiếm, đến 17 giờ cùng ngày đã vớt được thi thể của cả ba em học sinh dưới hố nước sâu.
Trong ba em học sinh có hai anh em là anh em ruột trong một gia đình.
Sự việc đau lòng này tiếp tục là một lời cảnh báo tới các gia đình cần phải quản lý con em chặt chẽ hơn nữa khi mùa hè bắt đầu.
Đồng thời các địa phương cũng phải đẩy mạnh các biện pháp quản lý bằng rào chắn, lắp đặt biển cảnh báo tại các khu vực ao hồ, sông suối.
Nhằm hạn chế đến mức thấp nhất tình trạng đuối nước ở trẻ em.
Và chuyển sang một nội dung đáng chú ý khác. Thưa quý vị, theo đánh giá của lãnh đạo Cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Hà Nội thì.
Những năm gần đây, tình trạng cháy nổ tại các khu công nghiệp có diễn biến ngày càng phức tạp và có chiều hướng gia tăng cả về số lượng lẫn mức độ thiệt hại.
Và việc tổ chức diễn tập phương án phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ là một việc làm cần thiết và có ý nghĩa rất quan trọng trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Đảm bảo phòng cháy chữa cháy giúp cho lực lượng chữa cháy nâng cao trình độ và kinh nghiệm thực tiễn chiến đấu, khả năng lãnh đạo, chỉ đạo, tổ chức thực hiện và phối hợp hiệp đồng tác chiến giữa các lực lượng khi có cháy nổ xảy ra.
Công ty cổ phần dầu khí Anpha, đơn vị kinh doanh khí hóa lỏng, do bất cẩn, một công nhân vô ý vứt thuốc lá đang cháy dở vào khu vực xe ô tô bị rò rỉ xăng, dẫn đến cháy. Ngọn lửa nhanh chóng lan nhanh sang khu vực san chiết ga.
Nhận được tin báo, Trung tâm Thông tin Chỉ huy 114, Công an thành phố Hà Nội đã điều động tổ công tác nhanh chóng có mặt tại hiện trường, phối hợp cùng lực lượng chữa cháy tại chỗ, kịp thời dập tắt đám cháy, di rời tài sản và giải cứu người mắc kẹt bên trong.
Những tình huống diễn tập như thế này thường xuyên được tổ chức trong các khu công nghiệp trên địa bàn huyện Gia Lâm để người dân có kỹ năng tốt hơn khi xử lý các sự cố cháy nổ. Công ty chúng tôi là một đơn vị kinh doanh có điều kiện, cho nên việc các hoạt

Vì vậy, nguy cơ cháy nổ luôn có thể xảy ra. Tại đây, mỗi công ty, khu chế xuất đều được yêu cầu trang bị hệ thống chữa cháy tự động, xây dựng bể nước ngầm, ống dẫn nước và đặc biệt phải có lực lượng tại chỗ thường trực, đảm bảo chủ động xử lý được đám cháy ngay khi xảy ra.
Phòng cháy cơ sở của chúng tôi là gồm 22 anh chị em được đào tạo, được huấn luyện hàng năm, được cấp chứng chỉ. Và về phương tiện và các vật dụng phòng cháy chữa cháy thì chúng tôi cũng đầy đủ theo yêu cầu.
Tức là từ hệ thống phòng cháy chữa cháy bể nước ngầm 150 khối cho đến hai lăng rồi là hai vòi để phục vụ phòng cháy chữa cháy và khoảng độ 40 bình bột lớn nhỏ các loại.
Theo cái phương châm của phòng cháy chữa cháy là 4 tại chỗ thì chúng tôi đánh giá cái lực lượng phòng cháy chữa cháy của cơ sở cũng phát huy được cái tác dụng.
Và trong cái quá trình tổ chức diễn tập phương án chữa cháy thì các lực lượng phòng cháy cơ sở đã thực hiện tốt cái yêu cầu cũng như là vai trò và đặc biệt là cái công tác phối hợp giữa lực lượng.
Phòng cháy cháy cơ sở và lực lượng cảnh sát phòng cháy cũng như các lực lượng tham gia.
Trong quý I của năm 2022 đã có 21 người thiệt mạng và 25 người bị thương.
Trong tổng số hơn 440 vụ cháy xảy ra trên phạm vi cả nước, thiệt hại về tài sản ước tính sơ bộ quy thành tiền gần 58 tỷ đồng.
Trong đó, chiếm số lượng lớn là cháy nhà dân, cháy nhà kho, cơ sở sản xuất, kinh doanh, cháy nhà ở kết hợp kinh doanh. Đặc.
Lụt nặng nề bởi cơn mưa dai dẳng chiều ngày hôm qua, người tham gia giao thông di chuyển vô cùng khó khăn, trên nhiều tuyến phố cây xanh gãy đổ và hiện tượng ùn tắc cục bộ cũng đã xảy ra.